Cuộc thanh tra nhằm đánh giá được tình hình chấp hành quy định pháp luật của các đơn vị.
Cũng như những vấn đề vướng mắc, bất cập trong lĩnh vực đất đai và phát hiện các sai phạm nếu có.
Để xử lý kịp thời đúng quy định pháp luật.
Công ty cổ phần đầu tư thương mại Á Châu là chủ đầu tư dự án khu nhà ở Suối Giữa.
Được chấp thuận từ tháng 3 năm 2008.
Từ đó đến nay, dự án chậm triển khai vì chưa thỏa thuận được việc chuyển nhượng.
Với các chủ sở hữu đất phần 3,7 hectare còn lại.
Tuy vậy, chủ đầu tư đã huy động vốn từ khách.
Công ty bất động sản Tường Phong là chủ đầu tư dự án chung cư Rosanna Plaza.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Dự án này huy động vốn trái phép hàng trăm người không bàn giao căn hộ đúng cam kết.
Công ty cổ phần phát triển bất động sản Phát Đạt BDR vừa ghi nhận doanh thu thuần quý 3.
Chỉ hơn 11 tỷ đồng, trong khi cùng kỳ đạt gần 1.268 tỷ đồng.
Tuy nhiên lãi ròng tăng 18%, tương đương mức giảm 99.
Chủ yếu do doanh thu từ chuyển nhượng.
Đất suy giảm.
Một điều đáng lưu ý khác là công ty cổ phần phát triển bất động sản Phát Đạt.
Ghi nhận doanh thu từ hoạt động tài chính tăng đột biến.
Đạt hơn 1.249 tỷ đồng, trong khi cùng kỳ chưa đến 1 tỷ đồng.
Nguyên nhân là do công ty đã hoàn thành chuyển nhượng 46% vốn chủ sở hữu.
Tại công ty con, Công ty cổ phần Địa ốc Sài Gòn KL cho đối tác.
Tổng tài sản của PDR tại thời điểm 30 tháng 9 gần 26.000 tỷ đồng.
Hàng tồn kho của PDR cũng lên hơn 13.000 tỷ đồng, chủ yếu là tồn kho bất động sản.
Trong khi đó, nợ phải trả tăng lên gần 15.400 tỷ đồng.
Tổng nợ vay của PDR tăng 54% lên hơn 5.000 tỷ đồng.
Trong đó nợ ngân hàng hơn 1.148 tỷ đồng, nợ trái phiếu hơn 2.846 tỷ đồng.
Còn lại vay bên khác 1.270 tỷ đồng.
Hiện tại PDR vẫn còn 10 lô trái phiếu đang trong quá trình trả lãi.
Trong đó 9 lô sẽ đáo hạn trong năm 2023.
Và một lô sẽ đáo hạn vào tháng 3 năm 2024.
Tất cả 10 lô trái phiếu của PDR đều được đảm bảo bởi cổ phiếu PDR do cổ đông sở hữu.
Trong tương lai gần, khi tuyến cao tốc Dầu Giây Phan Thiết hoàn thành.
Thời gian di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phan Thiết, Bình Thuận.
Được rút ngắn từ 6 giờ còn 2,5 giờ.
Điều này đang biến Phan Thiết thành điểm đến cho các nhà đầu tư bất động sản.
Nhất là loại hình bất động sản nghỉ dưỡng.
Phan Thiết đón khoảng 5 triệu lượt du khách trong nước và quốc tế đến du lịch nghỉ dưỡng.
Trong khi các thành phố biển phía Bắc.
Chủ yếu khai thác khách vào mùa hè.
Các thành phố như Nha Trang, Đà Nẵng, Phú Quốc thấp điểm khi mưa bão.
Thì Phan Thiết là thành phố biển sở hữu khí hậu nhiệt đới, đem đến lợi thế khai thác du lịch quanh năm.
Thực tế thời gian qua, những đợt sóng ngầm đầu tư vào Bình Thuận diễn ra rất mạnh mẽ.
Tại Phan Thiết, nhiều dự án quy mô lớn được nhà đầu tư phía Bắc đặc biệt quan tâm.
Có thể kể đến dự án Summerland Mũi Né của chủ đầu tư Hưng Lộc Phát.
Ghi ấn tượng mạnh mẽ với tổ hợp diện tích độc đáo như tuyến phố đi bộ dài 2.000 m.
Với các điểm mua sắm, ăn uống, giải trí, tiệc về đêm, công viên tương tác đa thế hệ.
Và đa dạng các hoạt động lễ hội biểu diễn hàng tuần.
Nova World Phan Thiết kết hợp nghỉ dưỡng giải trí thương mại.
Ngoài ra còn có thông tin thị trường sẽ sắp đón nhận một dự án quy mô lớn ra mắt.
Với bến du thuyền quy mô hàng đầu khu vực châu Á.
Khi neo đậu 1.000 du thuyền cùng chuỗi khách sạn và resort 5 đến 6 sao, quy mô bậc nhất Bình Thuận.
Với sự xuất hiện của những dự án lớn tại Phan Thiết, Mũi Né.
Các chuyên gia bất động sản đánh giá đây là cơ hội lớn dành cho các nhà đầu tư có tầm nhìn.
Ngày 21 tháng 10, sau khi tiếp nhận hồ sơ từ Bộ Công Thương chuyển qua.
Bộ Công an đã vào cuộc xác minh, điều tra hai doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Nhưng có biểu hiện chây ì, chậm nộp tiền vào quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Với số tiền trên 24 tỷ đồng.
Hai doanh nghiệp mà Bộ Công Thương đã gửi hồ sơ là Công ty Cổ phần Xăng dầu Thái Sơn BQP.
Phường Đa Cao, quận 1, tp hcm và công ty cổ phần Dương Đông Hòa Phú.
Xã Hòa Phú, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Là hai doanh nghiệp đầu mối xăng dầu đã dừng hoạt động.
Nhưng không nộp số dư vào quỹ bình ổn giá xăng dầu theo đúng quy định.
Hiện số tiền công ty cổ phần xăng dầu Thái Sơn PQP đang chậm nộp là 21,7 tỷ đồng.
Và công ty cổ phần Đông Dương Hòa Phú là hơn 3,7 tỷ đồng.
Trước đó, Bộ Công Thương đã thông báo hai công ty này khẩn trương chuyển nộp.
Toàn bộ số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu tại công ty vào ngân sách nhà nước.
Đồng thời gửi báo cáo bản sao chứng từ nộp tiền về Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
Và Vụ Thị trường trong nước Bộ Công Thương trước ngày 10 tháng 7.
Nhưng tới tháng 10 năm nay, Bộ Công Thương và Bộ Tài chính đều xác nhận.
Hai công ty này vẫn chưa nộp tiền vào quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Nên đã chuyển toàn bộ hồ sơ sang Bộ Công an đề nghị điều tra để xử lý theo quy định.
Dù được đánh giá rất tiềm năng, nhưng ngành logistics cả nước nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng đang có một số rào cản như hệ thống giao thông.
Quản lý và theo dõi quy trình vận chuyển kho bãi.
Đây là bài toán không chỉ cho doanh nghiệp mà còn cho cả các cơ quan quản lý.
Theo thống kê, hiện có gần 29.700.
Doanh nghiệp logistics và hơn một nửa số doanh nghiệp này đặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó chỉ có 4.000 doanh nghiệp hoạt động chuyên nghiệp.
Còn lại là đa ngành nghề và có logistics.
Chi phí logistics của Việt Nam chiếm đến 19% GDP.
Trong khi các nước phát triển thì chi phí này khoảng 10%.
Nguyên nhân chính làm cho chi phí logistics của Việt Nam cao.
Đến từ các vấn đề cơ sở hạ tầng như đường bộ, đường sắt, đường thủy chậm phát triển.
Chưa đồng bộ, có lúc quá tải.
Cái khó khăn hiện nay các doanh nghiệp vướng phải trong cái lĩnh vực này đó.
Đó chính là cái hệ thống giao thông của thành phố Hồ Chí Minh.
Kết nối với các cái tỉnh xung quanh ở miền Tây hoặc là miền Đông Nam Bộ hoặc là Tây Nguyên.
Và cái hệ thống chính hệ thống giao thông này nó cũng ảnh hưởng rất là lớn.
Đến cái chuỗi cung ứng của các khách hàng.
Và làm cho ảnh hưởng đến cái sản xuất của các doanh nghiệp.
Ngoài ra thì cái biến động hiện nay.
Những tháng gần đây đó thì chi phí về vận chuyển cũng là một thách thức cho các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng các công nghệ để chuyển đổi số trong các doanh nghiệp logistics.
Để nâng cao hiệu quả, tiết kiệm chi phí, theo dõi chi tiết quá trình vận hành.
Quản lý kho bãi tại các doanh nghiệp cũng gặp những khó khăn.
Không chỉ là vấn đề về chi phí mà còn về nhân sự.
Tìm kiếm đối tác cung cấp công nghệ để mang lại hiệu quả cao.
Để một cái doanh nghiệp chuyển đổi số.
Thành công nó cũng có phần lớn phụ thuộc vào cái công nghệ mà họ lựa chọn.
Tuy nhiên, cái yếu tố quyết định của việc chuyển đổi số thì nó lại phụ thuộc vào cái con người.
Những cái con người của cái tổ chức đấy, cái tư duy của những người đấy đã thực sự chuyển đổi số hay chưa.
Cái mà mình nghĩ rằng là các doanh nghiệp nên đầu tư trước khi mà bắt đầu chuyển đổi số.
Thì đầu tư vào chính cái đội ngũ, chính cái con người của cái hệ thống của mình.
Sau đó cái việc chọn một cái công cụ nào đấy để chuyển đổi số.
Thì mình nghĩ là có rất là nhiều cái lựa chọn.
Theo Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Tốc độ phát triển của ngành logistics tại Việt Nam những năm gần đây đạt khoảng 14% đến 16%.
Với quy mô khoảng 40 đến 42 tỷ đô la Mỹ trên một năm.
Các con số này được dự đoán sẽ còn cao hơn nữa nếu giải quyết được những khó khăn trên.
Và phần nào góp phần khai thác hết các tiềm lực của ngành dịch vụ mũi nhọn này.
Cách đây khoảng 10 năm, 20 năm.
Thì việc đầu tư vào công nghệ là một cuộc chơi rất là đắt đỏ, rất là khó khăn.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại thì rất là nhiều cái nguồn lực mà phục vụ cho hoạt động công nghệ.
Ở thị trường Việt Nam rất là tốt và rất là phát triển.
Thế thì thời điểm hiện tại các bạn có thể so sánh rất nhiều công ty người ta đưa ra các cái gói, các cái chính sách hỗ trợ.
Thành phố hiện nay thì cũng đang có tiến hành quy hoạch lại cái hệ thống logistics của thành phố.
Do Sở Công Thương thành phố là chủ trì để mà tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Các cái cơ quan làm sao là áp dụng vào.
Cái hoạt động của mình.
Để giải quyết những bài toán khó về chuyển đổi số ngành logistics không chỉ là thách thức cho doanh nghiệp.
Mà còn cả các cơ quan quản lý.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ đẩy mạnh các giải pháp hỗ trợ ngành logistics phát triển mạnh mẽ.
Đặt mục tiêu phấn đấu tốc độ tăng trưởng doanh thu dịch vụ logistics của doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Đạt 15% vào năm 2025 và đạt 20% vào năm 2030.
Từ đầu năm tới nay, chỉ số chứng khoán VN Index đã giảm hơn 31%, rơi vào top giảm sâu hàng đầu thế giới.
Bên cạnh các nguyên nhân như lãi suất tăng, áp lực lạm phát, các yếu tố bên ngoài thì không ít lần thị trường còn bị rớt do tin đồn.
Vừa qua, những tin đồn thất thiệt tiếp tục khiến cho thị trường kinh tế, tài chính chao đảo.
Nhiều người nghe theo những thông tin dạng truyền tai, chưa được kiểm chứng dẫn đến việc ồ ạt rút.

Không chỉ ngân hàng bị ảnh hưởng, mà tin đồn còn ảnh hưởng đến cả thị trường chứng khoán.
Khi liên tiếp những phiên giảm mạnh xoay quanh thông tin về Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị bắt tạm giam.
Hiện nay có rất là nhiều cái tin đồn xuất hiện và thường là tôi thấy những tin đồn mang cái khuynh hướng tiêu cực.
Câu hỏi đặt ra là những cái tin đồn này họ nhằm mục đích gì?
Tôi đang thấy là những cái tin đồn này đều có cái ý hướng nhắm vào những nhà đầu tư cá nhân trên thị trường chứng khoán.
Chính. Cái hiện tượng này nó làm cho thị trường chứng khoán Việt Nam của chúng ta đã thời gian từ tháng 9 đến tháng 10 gần đây đã giảm khá là nhiều.
Ví dụ điển hình như là tháng 9 là thị trường chứng khoán giảm gần 12%.
Trong nửa đầu, nửa 2 tuần đầu của tháng 10, thị trường chứng khoán giảm, tiếp tục là giảm khoảng 6%.
Thì cái điều đó làm cho ảnh hưởng đến rất là nhiều nhà đầu tư và đặc biệt là tâm lý của nhà đầu tư cá nhân.
Và cái việc đấy nó cũng làm những cái tin đồn nó vô tình nó cũng làm cho nhiều đầu tư cá nhân phải phải bán tháo cổ phiếu trên thị trường.
Ngược thời điểm vào hồi tháng 1 năm 2022, tin đồn thất thiệt cho rằng Ủy ban Chứng khoán Nhà nước từ chối việc tăng vốn của một số công ty chứng khoán.
Hậu quả là nhóm cổ phiếu ngành chứng khoán giảm mạnh, kéo chỉ số VN Index giảm sâu hơn 43 điểm.
Cùng với đó, giá trị vốn hóa thị trường trên HOSE bốc hơi 164.973 tỷ đồng, tương ứng hơn 7 tỷ đô la Mỹ.
Trong bối cảnh thị trường khó khăn, những đợt bão tin đồn và tin tức bất thường dồn dập được đưa thời gian gần đây.
Đã kéo theo những đợt sóng lớn bán tháo trên thị trường.
Dẫn đến các thiệt hại nặng nề cho doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Theo thống kê sơ bộ là thị trường chứng khoán Việt Nam đã bốc hơi vài tỷ đô la cho tới hơn cả chục tỷ đô la.
Và đây là một con số không hề nhỏ, rõ ràng là nó gây thiệt hại cho rất nhiều nhà đầu tư, từ nhà đầu tư tổ chức cho đến nhà đầu tư cá nhân.
Và nghiêm trọng hơn đó là nó gây thiệt hại cho những nhà đầu tư cá nhân nhỏ lẻ, là những người chưa được trang bị nhiều kiến thức về tài chính.
Cũng không có nhiều.
Cái lượng vốn để đầu tư trên thị trường nhưng lại phải gánh chịu những cái sự thiệt hại không đáng có.
Tin đồn tiêu cực có nhiều trường hợp đúng và cũng có bị đặt, nhưng điểm chung là khi vừa xuất hiện đều khiến tâm lý không ít nhà đầu tư hoang mang.
Dẫn đến cảnh báo bán tháo cổ phiếu, thị trường chứng khoán lao dốc mạnh.
Theo các chuyên gia, nhà đầu tư cần có cách ứng xử với tin đồn một cách chuyên nghiệp hơn, đặc biệt mảng chứng khoán thì các bên liên quan nên phản ứng nhanh.
Cung cấp thông tin kịp thời thì tin đồn sẽ bị giảm thiểu tác động.
Nhà đầu tư cá nhân cần cố gắng kiểm soát cái cảm xúc của mình trước những cái tin đồn thì mình cũng.
Để mà kiểm soát được cái cảm xúc trước những tin đồn đấy thì nhà đầu tư cá nhân cần phải có những cái nguồn thông tin chính thống để mà đọc được những thông tin đấy.
Để mà từ đó không có một cái hành động nó theo cảm xúc.
Để mà có được cái kiến thức đấy thì nhà đầu tư, đặc biệt là Việt Nam thì nhà đầu tư cá nhân rất là nhiều.
Thì nhà đầu tư cá nhân nếu mà không có đủ thời gian cũng như là nguồn lực để tìm kiến thức á.
Thì nhà đầu tư cá nhân có thể tham khảo một số tổ chức uy tín.
Để mà từ đó xác nhận cái thông tin.
nếu nhà đầu tư cá nhân không có đủ thời gian cũng như nguồn lực để tìm kiến thức

Luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2019 quy định về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Tùy vào tính chất, mức độ nguy hiểm của hành vi mà người phạm tội có thể bị phạt từ 30 đến 200 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc bị phạt tù từ 6 tháng đến 7 năm. Thế nhưng dường như chế tài xử phạt chưa đủ răn đe khi mật độ tinh.
Vẫn khá nhiều. Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.